Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, qua giám sát hơn 13.500 trường hợp ho sốt được người dân phản ánh.
Qua các ứng dụng công nghệ phòng chống dịch như Bluezone, tờ khai y tế.vn.
Thành phố đã ghi nhận 95 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Từ các ca F0 nêu trên, thành phố đã mở rộng rà soát, tiếp tục xét nghiệm những trường hợp liên quan.
Và phát hiện thêm 691 ca mắc tại cộng đồng.
Tổng số ca f phát hiện được từ hoạt động giám sát người có triệu chứng nghi ngờ.
Chiếm khoảng 40% số ca mắc ghi nhận của toàn thành phố Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Công nghệ đã hỗ trợ tích cực trong việc khoanh vùng dập dịch nhanh.
Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia khuyến nghị người dân khai báo y tế hàng ngày.
Và xuất trình mã qr khi tới nơi công cộng.
Các địa điểm công cộng phải được thực hiện nghiêm việc quét mã QR của người đến.